Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp xe máy liên tỉnh, bắt giữ 21 đối tượng, trong đó có 15 đối tượng trộm cắp và 6 đối tượng tiêu thụ.
Ổ nhóm này hoạt động trộm cắp xe máy ở các khu vực nhà trọ tại địa bàn giáp danh huyện Sóc Sơn.
Số vụ án các đối tượng khai nhận lên tới 56 vụ với 121 xe máy các loại được chúng mang đi tiêu thụ chót lọt.
Chuyên án mang bí số 201S và 202S được đội cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn bóc gỡ trong một thời gian ngắn.
Sau khi phát hiện có hai ổ nhóm nghi vấn gây ra các vụ trộm xe máy.
Ổ nhóm 1 gồm 8 đối tượng do Nguyễn Đức Dương cầm đầu, ổ nhóm 2 gồm 7 đối tượng do Lê Viết Minh Đức cầm đầu.
Các đối tượng này đều có hộ khẩu thường trú trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Nhưng có hành vi trộm cắp xe máy tại các địa bàn giáp danh liên tỉnh như Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Nguyên.
Các đối tượng trong vụ án này chủ yếu là đối tượng lao động tự do, không có công ăn việc làm ổn định.
Rất là ham chơi và xâm phạm vào trộm cắp tài sản, xâm phạm vào trực tiếp quyền sở hữu của công dân.
Thì đây là cái hành vi hết sức mang tính chất nguy hiểm cho xã hội và phức tạp, gây ảnh hưởng đến an ninh địa bàn.
Làm cho người dân rất là hoang mang và lo sợ.
Trước tình hình diễn biến như vậy thì đội cảnh sát hình sự đã tập trung đấu tranh và làm rõ.
Đây là các đối tượng trong đường dây này.
Trong đó có 15 đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi và 6 đối tượng tiêu thụ tài sản do hành vi trộm cắp mà có.
Theo báo cáo điều tra, hai ổ nhóm này đã có sự bàn bạc cách thức đối phó với cơ quan chức năng.
Chỉ khi nào đi gây án thì dùng Facebook thông tin, hẹn nhau tại một điểm.
Đem theo hung khí và tới các địa điểm đã ngắm từ trước để thực hiện hành vi.
Do bọn em thiếu tiền tiêu xài nên bọn em tụ tập rủ nhau đi ăn trộm cắp xe máy.
Bọn em lấy xe máy thường.
Có giá và tiêu thụ dễ hơn ạ.
Bọn em thường đi nơi khác tại vì quê Sóc Sơn là quê hương và dễ bị phát hiện.
Em có biết xe các bạn ấy trộm cắp xe có được em bán hộ.
Các xe đấy thì xe Way em bán được 4 triệu rưỡi, xe X2 em bán được 8 triệu rưỡi.
Tùy vào từng xe ạ.
Sau khi bán được xe thì em được 500.000 một con ạ.
Còn lại số tiền đấy em giả cho các em đấy.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng trong ổ nhóm này đã khai nhận gây ra 56 vụ trộm cắp 121 xe máy các loại.
Và đây là toàn bộ số tang vật mà lực lượng chức năng đã thu được.
Qua quá trình đấu tranh, chúng tôi bóc tách hành vi các đối tượng, phải đưa ra các đối sách nó phù hợp để đấu tranh những đối tượng yếu trước, đối tượng mạnh sau.
Từ đó thì chúng tôi mới phân hóa được đối tượng và sau đó là mới phá án được.
Bởi vì các đối tượng đều hoạt động theo sự chỉ đạo của cái nhóm mà có tiền án tiền sự.
Đặc biệt là chúng lại không lấy ở Hà Nội, không trộm cắp ở Hà Nội.
Và đây là có sự định hướng ngay từ ban đầu của ổ nhóm này.
Trong quá trình đấy chúng tôi hạ quyết tâm là phải quyết liệt, quyết tâm bóc gỡ toàn bộ cái đường dây này để chúng tôi phá án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn đề nghị người dân bị trộm cắp xe máy tại các khu vực nhà trọ thuộc địa phận huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Huyện Hiệp Hòa, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên cung cấp thông tin đến công an huyện Sóc Sơn để xử lý theo quy định của pháp luật.